Nhân ngày Môi trường Thế giới năm 2018, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định.
Tổ chức hội thảo khoa học về kiểm soát ô nhiễm môi trường do sử dụng túi ni lông khó phân hủy.
Nhằm cung cấp các thông tin liên quan đến ô nhiễm cũng như giải pháp của các bên liên quan trong xử lý rác thải nhựa, ni lông.
Theo thống kê, mỗi hộ gia đình Việt Nam thường sử dụng từ 5 đến 7 túi ni lông một ngày.
Chỉ riêng hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, trung bình một ngày thải ra môi trường khoảng 80 tấn nhựa và túi ni lông.
Theo các nghiên cứu khoa học thì một túi ni lông trong môi trường tự nhiên phải mất tới 20 năm mới có thể tiêu hủy được.
Và gây ảnh hưởng lâu dài đến sức khỏe con người và môi trường.
Vì vậy, hạn chế ô nhiễm do túi ni lông và rác thải nhựa khó phân hủy là một trong những thách thức lớn của Việt Nam.
Hội thảo khoa học về kiểm soát ô nhiễm môi trường do sử dụng túi ni lông khó phân hủy.
Không chỉ đánh giá vấn đề ô nhiễm môi trường do chất thải nhựa, túi ni lông khó phân hủy tại Việt Nam gây ra.
Mà còn tìm ra giải pháp hạn chế và xử lý tác hại của vấn đề này. Khuyến khích các doanh nghiệp sản xuất những cái.
Túi đựng thay thế cho túi ni lông mà khó phân hủy như là các cái túi thân thiện với môi trường, sản phẩm nhựa cũng thân thiện với môi trường để đi đến áp dụng trong thực tiễn từng bước có lộ trình mà theo như cái chiến lược ấy, quản lý chất thải tổng hợp thì đến năm 2025, tức là 7 năm nữa.
Là 100% là chúng ta phải sử dụng các cái túi thân thiện với môi trường.
Theo chúng tôi, nó còn để đi đến giải quyết có hiệu quả một cách tích cực.
Thì nó đòi hỏi rất nhiều các biện pháp tổng hợp, phối hợp với nhau.
Không phải chỉ là vấn đề đánh thuế với cái doanh nghiệp kia mà còn.
Khuyến khích người tiêu dùng tẩy chay, từ chối với những cái sản phẩm ni lông khó phân hủy.
Giáo dục ngay từ trong nhà trường, từ các tổ dân phố, các hội phụ nữ, hội cựu chiến binh, các tổ chức đoàn thể.
Khuyến khích mọi người nhận thức dễ rõ là vì môi trường, vì sự bền vững phát triển của đất nước trong tương lai.
Mà chúng ta phải giảm dần và tiến tới là từ chối hoàn toàn.
Dự kiến ngay sau hội thảo, Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ đề xuất đề án quản lý.
Kiểm soát ô.
Nhiễm chất thải nhựa, túi ni lông tại Việt Nam đến năm 2020 để các bộ, ngành, cơ quan liên quan cùng phối hợp triển khai.